Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình trước, chúng tôi đã chuyển đến quý vị và các bạn phần đầu của loạt bài có tiêu đề chung là.
Để sản diễn vượt qua sự trì trệ của các tác giả Hòa Phong, Cao Ngọc. Bài đăng Ba Kỳ trên báo Nhân dân.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn phần còn lại của bài viết này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Khán giả kịch nói hẳn còn nhớ từ năm 2004, Liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần thứ nhất đã được tổ chức và là cơ hội quý giá để các nghệ sĩ trong nước giao lưu, học hỏi kinh nghiệm từ các nghệ sĩ quốc tế.
Từ đó tác động tới sự phát triển của tư duy nghệ thuật.
Đến năm 2005, lần đầu tiên một đoàn kịch thể nghiệm ra đời, đó là đoàn kịch ba của nhà hát Tuổi Trẻ do nghệ sĩ Lan Hương làm trưởng đoàn.
Từ đó đến nay, thuật ngữ sân khấu thử nghiệm hay thể nghiệm đã hiện diện khá phổ biến trong đời sống văn nghệ.
Có thể coi thử nghiệm là một nỗ lực dò đường tìm hướng đi mới của các nhà hát và nghệ sĩ trong việc phát triển kịch nói đang có dấu hiệu quẩn quanh, bế tắc.
Tuy vậy, thử nghiệm cũng tức là sẽ phải chấp nhận đương đầu không ít thử thách.
Trước hết, đó là sự thay đổi tự thân trong tư duy sáng tạo của nghệ sĩ và sự chấp nhận của công chúng.
Bởi vậy, thử nghiệm có thể thành công hoặc thất bại.
Một thí dụ tiêu biểu là sự tồn tại chật vật của kịch hình thể.
Dường như phương pháp biểu diễn giản lược tối đa lời thoại, sử dụng động tác cơ thể làm ngôn ngữ biểu đạt chính của các nghệ sĩ.
Lại chưa thuyết phục được khán giả.
Giả chưa phù hợp với kỳ vọng của công chúng nên họ tiếp nhận khá thờ ơ.
Và sau 12 năm tồn tại trong cảnh giật gấu vá vai, đoàn kịch hình thể bị giải thể là điều khó tránh khỏi.
Nhất là trong bối cảnh các nhà hát phải tự chủ về tài chính.
Hiện nay khi công nghệ nghe nhìn hiện đại ngày càng phát triển và chiếm ưu thế trong đời sống.
Thì có thể xem sự hỗ trợ của truyền hình là một kết hợp hữu ích giúp kịch nói gần hơn với công chúng.
Truyền hình FPT đã mạnh dạn ra mắt chương trình kịch tương tác trên truyền hình.
Theo đó, thay vì thưởng thức thụ động như lâu nay, khán giả truyền hình được tham gia sáng tạo tác phẩm.
Có thể coi cách làm này là một cơ hội thử nghiệm sân khấu ứng dụng công nghệ hiện đại.
Như một hướng đi mới và được một số nhà hát áp dụng, từ đó cho ra đời tác phẩm sinh động, hấp dẫn.
Mới đây tại Liên hoan sân khấu kịch nói toàn quốc năm 2000.
Vở diễn Dưới ánh đèn.
Biên kịch Chu Thơm, đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Trần Nhượng.
Của câu lạc bộ sân khấu thể nghiệm Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Đã thu hút người xem do nhiều yếu tố mới lạ, kết hợp múa đương đại và vũ đạo tuồng.
Sử dụng nghệ thuật ánh sáng và màn hình led hiện đại.
Điều này chứng tỏ việc đưa các ứng dụng công nghệ vào xây dựng tác phẩm sân khấu là khả thi.
Giúp mang cảm hứng mới đến với khán giả thế hệ đương đại trong khi tiếp nhận tác phẩm.

Một điểm sáng trong thời gian qua cần nhắc tới vì đã thể hiện ý thức thay đổi quyết liệt tư duy sân khấu.
Kịch nói. Đó là sự xuất hiện đoàn kịch nói tư nhân đầu tiên tại Hà Nội.
Có tên gọi Lục Tin của đạo diễn Trần Lực.
Tin rằng sân khấu kịch nói vẫn nguyên giá trị nếu biết tìm đúng cách.
Đạo diễn Trần Lực lựa chọn cho mình một lối đi riêng.
Đoạn tuyệt với hình thức sân khấu mà theo anh là đã già cỗi và đơn điệu.
Kịch Ước Lệ của Trần Lực ra đời.
Ở đó cả không gian, thời gian và nghệ thuật biểu diễn của diễn viên đều có tính ước lệ cao.
Đặc biệt, Trần Lực mạnh dạn mời đội ngũ diễn viên trẻ vừa tốt nghiệp Đại học Sân khấu Điện ảnh tham gia vở diễn.
Lần thử lửa đầu tiên của đoàn kịch Lục Tin là dàn dựng kịch bản Quẫn của nhà biên kịch Lộng Trương.
Một tác phẩm hài kịch nổi danh từ hơn nửa thế kỷ trước.
Thoát ly sân khấu hiện thực tâm lý, lời thoại cập nhật với cuộc sống hiện đại.
Đạo diễn Trần Lực đã chọn cách thể hiện sân khấu đến mức tối giản.
Các diễn viên không chỉ thể hiện khả năng diễn xuất.
Mà còn cần có kỹ năng nhảy hip hop, hát, làm siếc nhằm làm nổi bật dụng ý nghệ thuật của tác phẩm.
Tại Liên hoan sân khấu Thủ đô tháng 10 năm 2016, vở diễn đã nhận huy chương bạc.
Đạo diễn Trần Lực đoạt giải đạo diễn xuất sắc nhất.
Các diễn viên tham gia được nhận một huy chương vàng và hai huy chương bạc.
Quan trọng hơn là sau đó.
Vở diễn đã thu hút rất đông khán giả thuộc mọi lứa tuổi tới thưởng thức với sự thích thú, say mê.
Điều này cho thấy đó là hướng đi mới có thể sẽ được công chúng đón nhận.
Cần ghi nhận quyết tâm thay đổi của các nhà hát, đoàn kịch nói và các nghệ sĩ thời gian qua.
Nỗ lực vượt qua sự trì trệ của họ bước đầu cho thấy một số thành công.
Tuy nhiên, để làm sống lại không khí nhộn nhịp của sân khấu.
Và thu hút công chúng trở lại với ánh đèn nhà hát như giai đoạn trước.
Các nghệ sĩ cần quyết tâm bứt phá mạnh mẽ hơn nữa.
Trên mọi phương diện, từ kịch bản, đạo diễn, diễn viên tới truyền thông.
Công chúng không bỏ rơi kịch nói.
Vấn đề là các nghệ sĩ sẽ sáng tạo như thế nào để sân khấu kịch nói thật sự mang một sinh khí mới.
Từ năm 2016, lộ trình thực hiện tự chủ tài chính của các nhà hát công lập.
Chính thức được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đặt ra.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị phải hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Đến nay nửa chặng đường đã đi qua.
Câu chuyện xã hội hóa các nhà hát thực hiện được đến đâu đang là điều mà dư luận quan tâm.
Sau khi chủ trương xã hội hóa sân khấu được đề xuất, từ năm 2015, năm.
Đơn vị nghệ thuật biểu diễn thuộc quản lý của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Được chọn thí điểm chuyển đổi mô hình đơn vị sự nghiệp có thu sang tự hạch toán toàn bộ.
Tự chủ kinh phí gồm Nhà hát ca mối nhạc Việt Nam, Nhà hát múa rối Việt Nam.
Nhà hát Tuổi Trẻ, Liên đoàn Siếc Việt Nam, Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Theo cơ quan chủ quản, quy trình xã hội hóa các đơn vị công lập sẽ được tiến hành với các bước.
Mỗi năm, các nhà hát sẽ bị cắt 30% kinh phí.
Tuy nhiên, số kinh phí này sẽ dùng để đặt hàng tác phẩm theo yêu cầu tuyên truyền.
Đến năm 2018 về cơ bản sẽ xã hội hóa hoàn toàn các đơn vị kịch nói.
Đến năm 2020, không còn đơn vị nghệ thuật nào được hưởng kinh phí.
Từ ngân sách nhà nước.
Không thể phủ nhận mặt tích cực của cơ chế tự chủ trong việc kích thích sự năng động của mỗi nghệ sĩ.
Diễn viên, cũng như đòi hỏi các đơn vị phải tăng cường và nâng cao chất lượng các hoạt động biểu diễn.
Tìm nguồn thu để duy trì hoạt động.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi hình thức hoạt động từ bao cấp sang tự chủ về tài chính.
Là bài toán khó với nhiều đơn vị nghệ thuật biểu diễn.
Song có thể thấy, từ năm 2016, khi chính thức có chủ trương.
Lãnh đạo một số đơn vị nghệ thuật.
Tỏ ra khá bình tĩnh như nghệ sĩ nhân dân Thúy Mùi, khi đó là giám đốc nhà hát chèo Hà Nội.
Hay nghệ sĩ Trương Nhuận, năm 2016 là giám đốc nhà hát Tuổi Trẻ.
Lường trước được tiến trình tất yếu.
Lãnh đạo các nhà hát đã hướng dẫn từng bước điều chỉnh nền nếp hoạt động.
Để đơn vị chủ động hơn, tập huấn trước cho anh chị em cùng chung trách nhiệm.
Đối với việc tìm kiếm nguồn tài trợ, hợp đồng biểu diễn.
Nhà hát trèo Hà Nội đã tìm được đầu ra là các trường học.
Với những tác phẩm được đầu tư giản dựng riêng cho học sinh.
Qua bài học nhẹ nhàng mà giàu tính nghệ thuật.
Nhà hát Tuổi Trẻ mỗi năm được yêu cầu dàn dựng 5 tác phẩm.
Nhưng đơn vị thường vượt mức kế hoạch 4 đến 5 lần.
Nhờ huy động được nguồn xã hội hóa từ các doanh nghiệp và từ chính các nghệ sĩ.
Nhà hát cải lương Việt Nam cũng tìm nguồn xã hội hóa.
Để đầu tư cho các vở diễn lớn mang tính tuyên truyền cao như.
Mai Hắc Đế, Chuyện tình Khau Vai, Hừng Đông, Thầy Ba Đợi.
Ngoài việc huy động nguồn vốn để dựng vở.
Nhà hát kịch Việt Nam cũng thực hiện được nhiều chuyến đi xa.
Thậm chí ra nước ngoài biểu diễn.
Đây có thể xem là những thành công bước đầu trong nỗ lực tự bơi.
Của các nhà hát trong cơ chế thị trường.
Nhưng với phần lớn lãnh đạo các nhà hát thì năm 2000.
Ngay khi được thông báo đều hết sức lo lắng.
Với việc phải tìm nguồn kinh phí để duy trì hoạt động.
Lo chi trả lương mà vẫn bảo đảm ra vở mới.
Bảo đảm chất lượng nghệ thuật cho tác phẩm.
Phát triển thương hiệu của đơn vị.
Việc phải tự kiếm đủ số kinh phí vốn vẫn được bao cấp.
Khiến không ít đơn vị lao đao.
Thậm chí đã có kiến nghị rằng.
Xã hội hóa theo quy trình là vội vã.
Chưa thể thực hiện được trong giai đoạn này.
Với các đơn vị sân khấu kịch hát như.
Nhà hát trèo Việt Nam.
Nhà hát tuồng Việt Nam.
Quyết định tiến tới tự chủ.
Xã hội hóa khiến nhiều người e ngại.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Trước tình trạng sân khấu truyền thống ngày càng vắng khách hiện nay.
Nếu quyết tâm thực hiện đúng quy trình.
Mà thiếu một kế hoạch chuẩn bị thật sự bài bản.
Sẽ có nguy cơ xóa sổ những thương hiệu nghệ thuật này.
Làm mất đi sự độc đáo, đặc sắc của văn hóa Việt Nam.
Trong nghệ thuật biểu diễn.
Phần lớn nghệ sĩ vẫn thừa nhận.
Chủ trương xã hội hóa nghệ thuật.
Trong đó có sân khấu.
Là xu hướng tất yếu mà họ sẽ phải thực hiện.
Chỉ có điều không thể biến xã hội hóa thành tư nhân hóa.
Mà xã hội hóa là phải huy động từ nhiều nguồn lực xã hội.
Để phát triển hình thức nghệ thuật này.
Phát biểu trong một hội thảo về xã hội hóa sân khấu.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ.
Chủ tịch Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam chia sẻ.
Muốn thành công.
Các nhà hát phải xây dựng những bước đi riêng.
Có các giải pháp cụ thể.
Ông cũng đề xuất nên thành lập nhiều loại hình.
Quỹ phát triển nghệ thuật sân khấu.
Được huy động từ cộng đồng để đầu tư trở lại cho tác phẩm.
Càng nhiều tác phẩm hay.
Thì khán giả càng ủng hộ quỹ.
Kích thích nghệ sĩ sáng tạo.
Ông Nguyễn Thế Vinh.
Nguyên giám đốc Nhà hát kịch Việt Nam cho rằng.
Xã hội hóa là con đường cần thiết.
Để phát triển sân khấu.
Nhưng muốn xã hội hóa.
Muốn hợp tác với các doanh nghiệp lớn.
Càng phải có tác phẩm nghệ thuật có chất lượng.
Vì không đơn vị nào hợp tác.
Với những sản phẩm không có uy tín.
Nghệ sĩ nhân dân Anh Tú khẳng định.
Cần có sự bình tĩnh.
Nghiên cứu cẩn trọng.
Vì hiện nay.
Các đơn vị đều đang trong quy trình chung.
Của tất cả các đơn vị sự nghiệp là.
Cắt giảm chi tiêu công.
Tinh giản biên chế.
Sáp nhập các bộ phận có chức năng tương đương.
Những việc này đã và đang rất khó khăn.
Bởi đối tượng là những con người cụ thể.
Lại là những nghệ sĩ vốn nhạy cảm.
Nghệ sĩ nhân dân Thúy Mùi.
Từng thành công trong quá trình.
Huy động nguồn vốn xã hội hóa.
Tự tin khẳng định.
Đừng quá lo ngại với việc xã hội hóa.
Vì không ít các doanh nghiệp sẵn sàng tài trợ.
Nếu thật sự đơn vị không còn được cấp kinh phí.
Tuy nhiên, các cấp quản lý cũng cần.
Để đơn vị được tự chủ hoàn toàn.
Đối với việc thu chi, vấn đề nhân sự.
Và việc khai thác kịch bản.
Dù vậy, việc tiến hành xã hội hóa.
Cắt giảm kinh phí của các đơn vị nghệ thuật biểu diễn.
Vẫn được nhiều người ví như một cú phanh gấp.
Với nhiều lo âu.
Nhất là khi cơ quan chủ quản, quản lý.
Chưa đưa ra được một mô hình cụ thể nào.
Mà cơ bản vẫn phụ thuộc vào.
Sự sáng tạo, năng động.
Tìm cách thích ứng của các đơn vị nhà hát.
Một số nước trên thế giới.
Có những quy chế rất đầy đủ và toàn diện.
Trên cơ sở bối cảnh kinh tế xã hội đã phát triển.
Ở Việt Nam, nếu vội vã thực hiện.
Khi các đơn vị đang duy trì.
Con số người lao động lớn, cồng kềnh.
Và chưa có lộ trình bước đi cụ thể.
Rõ ràng thì sẽ rất khó khăn.
Cho các lãnh đạo và anh em nghệ sĩ.
Cũng như bảo đảm sự phát triển bền vững.
Đáng chú ý, có ý kiến cho rằng.
Không nên hiểu một cách đơn giản là.
Cắt giảm kinh phí mà đối với một số đơn vị.
Một số chương trình còn cần.
Sự đầu tư lớn hơn để đạt hiệu quả tốt.
Cần xây dựng cơ chế đặc thù để có thể.
Huy động sự hỗ trợ tài chính.
Từ các doanh nhân, doanh nghiệp.
Và cần lý giải tại sao các doanh nghiệp Việt Nam.
Ít tài trợ cho văn hóa nghệ thuật nói chung.
Sân khấu nói riêng.
Hiện nay các doanh nghiệp tài trợ cho hoạt động.
Văn hóa nghệ thuật dường như chưa được hưởng.
Bất kỳ sự ưu đãi nào về chính sách thuế.
Bên cạnh đó.
Công chúng còn khá thận trọng.
Trước các hình thức quảng bá thương hiệu.
Kể cả khi các thương hiệu này.
Đầu tư tài trợ cho nghệ thuật.
Vì lý do đó, khi tham gia.
Tài trợ hoạt động nghệ thuật nói chung.
Sân khấu nói riêng, hầu hết các doanh nghiệp.
Đều phải né, tránh nói tới mục đích.
Gia tăng độ nhận diện thương hiệu.
Chưa kể nếu không cẩn thận.
Còn dễ bị phản tác dụng.
Khi quảng bá tên tuổi.
Như vậy, để thực hiện.
Hiệu quả quá trình xã hội hóa.
Thu hút đầu tư của cộng đồng.
Vào các hoạt động nghệ thuật.
Cần hình thành cơ chế pháp lý.
Cũng như sự tiếp nhận cởi mở hơn.
Từ phía công chúng.
Cần có sự liên kết chặt chẽ giữa các ngành.
Đặc biệt là sân khấu với du lịch.
Để giới thiệu sản phẩm văn hóa đặc thù.
Đồng thời tạo thêm đầu ra cho các vở diễn.
Các chương trình phù hợp.
Làm phong phú thêm món ăn văn hóa.
Cho du khách tới Việt Nam.
Sân khấu là lĩnh vực văn hóa đặc thù.
Chế hoạt động riêng biệt để sân khấu.
Vừa lưu giữ quảng bá các yếu tố.
Của nghệ thuật dân tộc truyền thống.
Vừa sáng tạo các giá trị mới phù hợp.
Với nhu cầu của công chúng hiện đại.
Cần có sự thay đổi mạnh mẽ, quyết liệt.
Để lĩnh vực đặc biệt này có điều kiện phát triển.
Đáp ứng đòi hỏi của xã hội.
Cũng như kỳ vọng của công chúng.
Không còn lệ thuộc vào bầu sữa bao cấp.
Để sân khấu thật sự mang lại.
Lợi ích thiết thực về mọi mặt.
Cũng như giúp nghệ sĩ yên tâm lao.
Sáng tạo, cống hiến.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi.
Phần còn lại của loạt bài có tiêu đề chung là.
Để sàn diễn vượt qua sự trì trệ.
Của các tác giả Hòa Phong, Cao Ngọc.
Bài đăng ba kỳ trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
trong các chương trình sau